Giữ 9.682 vụ buôn lậu thuốc lá với trên 6.000 đối tượng vi phạm, tịch thu hơn 10 triệu bao, khởi tố hình sự 179 vụ, 263 đối tượng, thu nộp ngân sách nhà nước 21 tỷ đồng. Hơn một năm qua, khi thực hiện chỉ thị 30 của Thủ tướng thì cái kết quả của chúng ta hết sức quan trọng. Cái quy mô, số lượng buôn lậu về cái thuốc lá là giảm.
Thứ hai nữa là số lượng thuốc lá bắt giữ là tăng đến 19%.
Thứ ba nữa là ngân sách nhà nước thì tăng thu vừa cả qua cái công tác đấu tranh chống buôn lậu là tăng 3.
Trước chỉ thị 30 thì ta khẳng định nó rất rõ rồi.
Cái tình hình nó diễn ra rất phức tạp.
Và sau cái chỉ thị 30 thì ta thấy rằng là có thể nói là ta đã kiểm soát được.
Cái tình hình nhiều địa bàn của chúng ta được giảm.
Thậm chí có những địa bàn giảm đến 60-70% ở khu vực biên giới.
Mà cụ thể thì vẫn là ở chỗ ba cái tỉnh thể hiện rõ nhất đó là ở chỗ Tây Ninh, Long An và Bình Phước.
Thì chúng tôi thấy rất rõ về vấn đề này.
Đặc biệt là đối với Long An thì có nhiều vụ lực lượng bộ đội đánh một số cái chuyên án thì có thể nói là kết quả cao.
Đến toàn 20 đến 30 nghìn là gói trong một cái vụ án cả.
Cho nên là đẩy lùi được cái hoạt động này.
Từ ngày 7 tháng 14 năm 2014 cho tới tháng 5 2015 thì lực lượng cảnh sát biển đã liên tiếp bắt giữ.
Trong đó là có thể nói là đến 7 cái vụ rất là lớn.
Với cái số lượng 7 cái vụ lớn này, với cái số lượng là đã trên 400.000 bao.
Thì sau khi mà các lực lượng đấu tranh quyết liệt.
Liên tục thì hoạt động buôn lậu thuốc lá ở vùng biển phía Bắc thì có chiều hướng giảm, song vẫn tiềm ẩn nhiều cái nguy cơ.
Trong các địa phương trên cả nước, những điểm nóng về buôn lậu thuốc lá có thể kể đến tỉnh Long An.
Với trên 2,2 triệu gói thuốc lá lậu bị các lực lượng chức năng tịch thu.
Thành phố Hồ Chí Minh tịch thu trên 1,5 triệu gói.
An Giang tịch thu 1,2 triệu gói thuốc lá lậu.
Trong đó, hai nhãn hiệu thuốc lá lậu chiếm tới 80% tổng lượng tiêu thụ là thuốc lá hiệu Z và Hero.
Do lợi nhuận từ thuốc lá lậu mang lại rất lớn, gấp 2 đến 3 lần so với thị trường trong nước.
Nên các đối tượng buôn lậu thuốc lá bất chấp mọi thủ đoạn.
Ngoài ra, do đời sống người dân vùng biên giới, vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn, không có việc làm ổn định.
Nhận thức pháp luật hạn chế nên bị các đối tượng móc nối mua chuộc tham gia vận chuyển hàng lậu.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định, chúng tôi cũng xác định là địa bàn trọng điểm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Và trong đó là tình hình vận chuyển, tàng trữ, buôn lậu thuốc lá diễn biến hết sức phức tạp với những thủ đoạn tinh vi và manh động.
Thực hiện nghiêm túc chỉ thị 30 ngày 30 tháng 9 2014 của Thủ tướng Chính phủ về việc đẩy mạnh công tác đấu tranh chống buôn lậu thuốc lá.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo nhằm tăng cường kiểm tra, kiểm soát chống buôn lậu, vận chuyển.
Tàng trữ và buôn bán thuốc lá.

quỹ ban dân thành phố hồ chí minh đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo nhằm tăng cường kiểm soát trong buôn lậu thuốc lá
Vì có khoảng cách từ biên giới vào thành phố Hồ Chí Minh rất ngắn so với các địa bàn khác. Để công tác đấu tranh chống buôn lậu tạo sự chuyển biến tích cực hơn nữa, Ban chỉ đạo 389.
Cho rằng thời gian tới cơ quan chức năng cần làm quyết liệt, thường xuyên.
Chứ không phải chọn những tháng cao điểm cuối năm, lơ là những tháng giữa năm, tạo cơ hội cho các đầu nậu buôn lậu.
Ngoài ra, các bộ ngành địa phương cần quyết liệt hơn nữa, thực hiện tốt công tác phòng chống cả từ bên ngoài vào lẫn bên trong ra.
Đối với thuốc lá nhập lậu bị tịch thu, thực hiện nghiêm việc tiêu hủy theo quyết định số 2371 ngày 26 tháng 12 14 của Thủ tướng Chính phủ và các văn bản hướng dẫn của Bộ Tài chính.
Cấp ủy chính quyền địa phương và tiếp tục nâng cao đời sống của nhân dân vùng biên giới, vùng khó khăn.
Đừng để đi cõng thuê 1.000 bao thuốc lá thì sẽ được bao nhiêu tiền và hơn thì làm chuyện này chuyện khác.
Phải giáo dục nhưng phải quan tâm giáo dục nhân dân, tuyên truyền đến nhân dân, nhưng phải quan tâm đời sống biên giới, hải đảo, vùng khó khăn để giúp đỡ cho đời sống nhân dân.
Không đi làm cái việc mà cõng thuê cõng mướn thuốc lá.
Năm mới sắp đến với quyết tâm mới.
Tất cả chúng ta, tôi đề nghị tiếp tục thực hiện có hiệu quả hơn chỉ thị 30 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia và chính phủ là chúng ta phát huy cái việc thành công ở trong cái việc thực hiện cái chỉ thị 30.
Thì sẽ tiếp tục mở rộng thêm một số những mặt hàng trọng điểm.
Thì vừa rồi chúng ta đã làm, nhưng mà tôi nghĩ rằng là sắp tới thì nó có hai cái mặt hàng hết sức quan trọng.
Mà chúng ta cũng đã làm nhưng mà tôi nghĩ là chưa ở cái mức như là cái chỉ thị 30.
Đó là cái mặt hàng về.
Phân bón kém chất lượng rồi là nhái các cái nhãn hiệu nổi tiếng.
Và cái điều này nó ảnh hưởng trực tiếp đến người nông dân và chắc chắn là hiện nay là 70% của chúng ta là người nông dân.
Còn lại là con cháu của nông dân cả, cho nên có nghĩa là ảnh hưởng đến tất cả chúng ta.
Thế như vậy là cái này là một mặt hàng chúng ta phải kiên quyết làm mà phải làm bằng được.
Cái thứ hai là những cái thực phẩm mà không đảm bảo được vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cái đây là những cái mặt hàng không đảm bảo thì cái này nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe của toàn dân.
Và với tất cả của chúng ta.
Như vậy có thể nói, sau một năm thực hiện chỉ thị 30 của Thủ tướng Chính phủ về đẩy mạnh công tác chống buôn lậu thuốc lá.
Với những kết quả mà lực lượng chức năng đạt được đã tạo được niềm tin cho người dân.
Xóa bỏ những tồn tại và bất cập trong cuộc chiến chống buôn lậu nói chung và buôn lậu thuốc lá nói riêng.
Bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan chức năng, người tiêu dùng và người dân nói chung.
Cũng cần có thái độ tích cực, không tiêu thụ, không tiếp tay cho các đối tượng đầu nậu thuốc lá.
Để góp phần nâng cao hiệu quả của cuộc chiến chống thuốc lá lậu hiện nay.
Những thông tin về kết quả tích cực mà lực lượng chức năng trên cả nước đạt được trong công tác chống buôn lậu thuốc lá năm 2015.
Cũng khép lại chương trình của tuần này.